Tối ngày 26 tháng 3, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và trao giải thưởng Hồ Hảo Hớn năm 2017 nhằm vinh danh những đóng góp nổi bật của các cá nhân, tập thể cho phong trào của giới trẻ thành phố.
Chặng đường 86 năm của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã để lại nhiều dấu ấn với tinh thần nhiệt huyết.
Say mê, hăng hái, khẳng định sức sống của thế hệ trẻ qua các thời kỳ.
Giải thưởng Hồ Hảo Hớn năm nay được trao cho 6 đơn vị có mô hình sáng tạo xuất sắc.
Đóng góp cho công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thành phố.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh biểu dương những nỗ lực của cán bộ và đoàn viên tiêu biểu.
Đồng thời yêu cầu các cấp bộ đoàn phải nhận thức rõ đây là cơ hội cho việc củng cố.
Nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức và đây cũng là dịp để đào sâu suy nghĩ.
Tìm ra những giải pháp, cách làm, phương thức hoạt động bắt kịp với sự vận động không ngừng của đời sống.